Tại phiên họp Chính phủ thường kỳ tháng 6 vào tối nay, Chính phủ đã cho ý kiến vào báo cáo về tình hình thực hiện chương trình xây dựng luật pháp lệnh trước khi trình Quốc hội.
Cùng với dự thảo nghị định quy định chi tiết một số điều của luật kiến trúc và bổ sung nội dung vào dự thảo nghị định sửa đổi nghị định quy định chi tiết thi hành luật lâm nghiệp.
Các thành viên chính phủ cũng cho ý kiến vào báo cáo dự án nghị quyết của Ủy ban Thường vụ Quốc hội về mức thuế bảo vệ môi trường đối với nhiên liệu bay và đề xuất điều chỉnh chi tiêu bổ sung đất khu công nghiệp và đất đô thị.
Đây là kiến nghị của nhiều địa phương với Chính phủ và Thủ tướng Chính phủ trong thời gian gần đây để các địa phương có điều kiện thu hút thêm các doanh nghiệp đầu tư vào lĩnh vực công nghiệp.